chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Tố. Trả lời trước tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung khai nhận không điều hành hoạt động công ty Architect, không chỉ đạo mua phế phẩm Redoxy 3C như lời khai của thuộc cấp cũ và giám đốc công ty Architect.
Trả lời trước hội đồng xét xử, bị cáo Giang khẳng định làm mọi việc theo chỉ đạo của bị cáo Nguyễn Đức Trung, từ đặt mua phế phẩm Jedoxi 3C đến bán cho các đơn vị nào, lợi nhuận thu được Giang không được hưởng lợi.
Bị cáo Võ Tiến Hùng khai nhận, việc chọn mua chế phẩm Redoxy 3C qua Architect.
Là theo chỉ đạo của ông Trung, ngay tại khu vực thử nghiệm sản phẩm ở bờ kè Hồ Hoàn Kiếm chiều ngày 31 tháng 7 năm 2016.
Bị cáo Hùng cũng cho biết khi ông Trung đưa ra chỉ đạo này, ngoài mình còn có rất nhiều quan chức thành phố và cán bộ công ty thoát nước cũng chứng kiến.
Hội đồng xét xử cho ông Trung đối chất bị cáo Hùng và ông Trần Trọng Văn, cán bộ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội để làm rõ chỉ đạo giao mua chế phẩm Redoxy 3C thông qua công ty Architect.
Được yêu cầu lên bục đối chất, ông Trần Trọng Văn cho biết ông có mặt tại hai buổi thử nghiệm ngày 29 và 31 tháng 7 năm 2016.
Ông Văn cũng khẳng định có nghe bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ đạo giao cho công ty thoát nước liên hệ với công ty Architect để mua chế phẩm.
Trình bày cuối cùng, bị cáo Trung nói mua chế phẩm hay mua cái gì của ai phải gắn với việc mua bằng tiền của ai và mua để làm gì, không thể có chuyện bị cáo nói bâng quơ như thế, bị cáo phản bác điều này.
Cựu chủ tịch.
Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho rằng nhiều lời khai của bị cáo Võ Tiến Hùng và Nguyễn Trường Giang không chính xác.
Viện kiểm sát kết luận, bị cáo chỉ đạo ông Võ Tiến Hùng mua chế phẩm Jedoxi 3C qua công ty Architect.
Tuy nhiên, trong kỳ họp Hội đồng Nhân dân khi đó, nhiều đại biểu chất vấn về vấn đề môi trường nên ông Hùng được mời lên trả lời.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung khai nhận cuối tháng 5 năm 2019, báo chí đăng tải thông tin liên quan công ty gia đình và chế phẩm Redoxy 3C nên trong kết luận buổi họp giao ban tháng.
Bị cáo đứng lên giao cho ông Nguyễn Thế Hùng chỉ đạo thanh tra thành phố thanh tra toàn diện.
Bị cáo Trung khẳng định toàn bộ nội dung kết luận thanh tra bị cáo không sửa sang câu nào.
Các lần liên quan đến chánh thanh tra gửi lên, người chỉ đạo thanh tra là ông Nguyễn Thế Hùng xem, nhất trí thì bị cáo không ý kiến gì.
Bị cáo Trung trình bày, từ thời điểm bị cáo làm chủ tịch đến khi bị bắt và từ đó đến nay theo dõi báo chí không biết Hà Nội có công nghệ mới.
Nhưng chưa có thêm công nghệ nào để xử lý được nước ao hồ.
Được cả mùi hôi thối đảm bảo tiêu chuẩn.
Cá nhân tôi rất mong muốn đàm phán để đưa công nghệ đó vào cho đơn vị nào của thành phố.
Nhưng tất cả nỗ lực đều ngoài khả năng vì quyền quyết định này thuộc về phía Đức nên tôi không làm nổi.
Với những gì tôi đã làm không có gì sai với quy định pháp luật, bị cáo Trung trình bày.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát về việc chỉ đích danh cho bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Đi cùng đoàn Ủy ban dân thành phố Hà Nội sang châu Âu, cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho rằng.
Việc ông Giang đi trong đoàn không vi phạm.
Về việc kết luận điều tra xác định công ty Architect là công ty gia đình, bị cáo Trung phủ nhận và lý giải.
Nếu là công ty của ông thì phải tham gia đóng tiền, điều hành, hưởng lợi nhuận.
Biết thông tin về lợi nhuận trong mấy năm, nhưng điều đó hoàn toàn không có.
Đại diện Viện Kiểm sát hỏi về việc biển công ty Architect ở đó bao năm sao không biết.
Bị cáo Trung nói, từ khi làm giám đốc công an thành phố sang chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Chưa bao giờ sang đến Đặng Tiến Đông. Tòa nhà Đặng Tiến Đông là.
Do vợ thuê của Hợp tác xã Hóa chất Thái Hà để làm tòa văn phòng chứ không phải sở hữu của gia đình.
Bị cáo Trung khẳng định không bao giờ đả động hay điều hành, có ý kiến xung quanh vấn đề kinh doanh của vợ.
Đại diện Viện Kiểm sát tiếp tục nhắc lại, quy định của luật nêu rõ.
Người đứng đầu, lãnh đạo phải có trách nhiệm với hành vi, việc làm của vợ con.
Cơ quan điều tra cũng đã xác minh toàn bộ hồ sơ thành lập công ty Architect và vấn đề buôn bán.
Trong đó bà Hoa, vợ ông Trung đều giả chữ ký con để thay đổi đăng ký kinh doanh.
Có hành vi giả mạo giấy tờ.
Bị cáo phải biết việc này.
Lúc này, bị cáo Trung không trình bày và cho biết hoàn toàn đây là lỗi của bị cáo.
Cũng trong phiên tòa chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát đặt nhiều câu hỏi thẩm vấn làm rõ cáo buộc.
Ông Nguyễn Đức Trung chỉ đạo cấp dưới mua hóa chất từ công ty do vợ mình thành lập.
Với giá cao hơn mua từ nước ngoài, giúp công ty sân nhà hưởng lợi hàng chục tỷ đồng.
Trả lời đại diện.
Viện kiểm sát về việc can thiệp vào quá trình thanh tra việc mua chế phẩm Redoxy 3C.
Cựu Chủ tịch Hà Nội nói, toàn bộ nội dung của các kết luận thanh tra không sửa sang câu từ nào.
Hội đồng xét xử đặt vấn đề trong quá trình điều tra.
Bị cáo thừa nhận khi đoàn thanh tra gửi dự thảo kết luận đã có hành vi ép buộc.
Hướng đoàn thanh tra ra kết luận không đúng sự thật.
Bị cáo Trung khai cơ quan điều tra có hỏi điều này và xác nhận có ký nội dung này.
Từ thời điểm tôi làm chủ tịch đến khi bị bắt, đến nay theo dõi báo chí.
Không biết Hà Nội có công nghệ mới không?
Nhưng chưa có thêm công nghệ nào xử lý được nước ao hồ, xử lý được cả mùi hôi thối đảm bảo tiêu chuẩn.
Cá nhân tôi rất mong muốn đàm phán để đưa công nghệ đó vào cho đơn vị nào của thành phố.
Nhưng tất cả nỗ lực đều ngoài khả năng vì quyền quyết định này thuộc về phía Đức.
Nên tôi không làm nổi.
Những gì tôi đã làm không có gì sai trái với quy định pháp luật.
Ông Trung phân trần.
Giải thích về mối quan hệ giữa bị cáo Trung với bị cáo.
Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty Architect, đơn vị độc quyền phân phối chế phẩm Redoxy 3C.
Cựu Chủ tịch Hà Nội nói quen biết Giang qua vợ của mình là bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa.
Trong một vài lần, bị cáo thấy vợ nói chuyện với Giang trong bếp ở nhà.
Ông Trung nói và cho hay thời gian từ năm 2016 đến 2017.
Mười chín, rất ít lần bị cáo Giang lên Ủy ban dân thành phố cũng như đến nhà riêng của mình.
Trả lời câu hỏi của đại diện Viện Kiểm sát về việc cài cắm cho bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Đi cùng đoàn công tác Ủy ban dân thành phố Hà Nội sang châu Âu.
Ông Nguyễn Đức Trung cho rằng việc Giang đi trong đoàn không vi phạm gì.
Việc cáo buộc công ty Architect là công ty gia đình, công ty sân nhà của mình.
Bị cáo Trung tiếp tục phủ nhận và lý giải.
Nếu là công ty của mình thì phải tham gia đóng tiền, điều hành, hưởng lợi nhuận.
Biết thông tin về lợi nhuận trong mấy năm, nhưng điều đó hoàn toàn không có.
Đại diện Viện Kiểm sát đặt vấn đề, biển công ty Architect đặt ở siêu thị của vợ ông Trung.
Bao nhiêu năm mà bản thân ông không biết.
Trung cho hay từ khi làm giám đốc công an thành phố sang làm chủ tịch Ủy ban dân thành phố.
Chưa bao giờ sang đến Đặng Tiến Đông.
Tòa nhà tại phố Đặng Tiến Đông là do vợ thuê của Hợp tác xã Hóa chất Thái Hà.
Đồng thời là tòa nhà văn phòng chứ không phải sở hữu của gia đình.
Tôi không bao giờ đả động hay điều hành có ý kiến xung quanh vấn đề kinh doanh của vợ.
Ông Trung phân trần.
Trước lời khai trên, đại diện Viện Kiểm sát nói, quy định của luật nêu rõ.
Người đứng đầu, lãnh đạo phải có trách nhiệm với hành vi, việc làm của vợ con.
Cơ quan điều tra đã xác định toàn bộ hồ sơ thành lập công ty Architect do bà Hoa, vợ ông Trung.
Đều giả chữ ký con để thay đổi đăng ký kinh doanh, có hành vi giả mạo giấy tờ.
Bị cáo phải biết việc đó, viện kiểm sát truy vấn.
Ông Trung liền đáp, hoàn toàn đây là lỗi của tôi là chồng.
Đại diện Viện Kiểm sát nhắc nhở đây là trách nhiệm của bị cáo.
Theo cáo buộc của Viện Kiểm sát, ông Trung đã có sự hậu thuẫn giúp công ty Architect.
Được độc quyền phân phối chế phẩm Redoxy 3C và bán cho công ty thoát nước Hà Nội.
Trên thực tế, chế phẩm này được Ủy ban dân thành phố Hà Nội đặt hàng công ty của Đức thiết kế riêng.
Để xử lý ô nhiễm sông nước. Tuy nhiên, sau khi ông Trung can thiệp, Hà Nội lại phải mua chế phẩm này.
Thông qua công ty của gia đình chủ tịch với mức giá cao hơn nhiều lần mua từ công ty của Đức.
Với đặc quyền cung cấp độc quyền chế phẩm Redoxy 3C cho Hà Nội trong khoảng thời gian.
Từ năm 2016 đến năm 2019, công ty Architect đã ký 15 hợp đồng bán tổng cộng.
Tấn chế phẩm làm sạch nước cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Công ty Sân Nhà của ông Trung mua lượng chế phẩm này từ hãng Watchwater với giá 115 tỷ đồng.
Sau đó bán lại với giá 151 tỷ đồng, hưởng lợi 36,1 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, phiên tòa xét xử ông Nguyễn Đức Trung sẽ tiếp tục diễn ra liên tiếp 4 ngày tới.
Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn khác.
Quý vị đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo trên kênh để nhận thông báo.
Về video phát hành mới nhất.
Rất vui khi được đồng hành cùng quý vị và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.